Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã có buổi tiếp bà Stephanie von Friedeburg.
Giám đốc điều hành Tổ chức Tài chính Quốc tế IFC.
Phó Thủ tướng cho biết Việt Nam sẽ triển khai nhiều dự án quan trọng về hạ tầng.
Như sân bay Long Thành, cao tốc Bắc Nam, đề nghị IFC tham gia tài trợ vốn cho các doanh nghiệp.
Ngân hàng đầu tư xây dựng các dự án này, cũng như khuyến khích IFC tham gia đầu tư mua cổ phần.
Tại các ngân hàng thương mại lớn của Việt Nam, nhất là thị trường chứng khoán.
Và thị trường trái phiếu doanh nghiệp tại Việt Nam trong bối cảnh chính phủ vừa phải kiểm soát.
Trần nợ công và gia tăng năng lực trả nợ, vừa phải đầu tư phát triển các dự án quan trọng.
Bà Stephanie von Friedeburg khẳng định IFC cam kết sẽ tiếp tục đầu tư vào các dự án lớn.
Của Việt Nam trong thời gian tới như cao tốc Bắc Nam, sân bay Long Thành, đường sắt cao tốc.
Và tham gia tích cực cơ cấu lại thị trường vốn của Việt Nam.